Tại tỉnh Hậu Giang, đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Thay mặt Bộ Chính trị công bố quyết định chuẩn y đồng chí Lê Tiến Châu, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang, nhiệm kỳ.
Chúc mừng đồng chí Lê Tiến Châu với cương vị mới là Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang.
Đồng chí Phạm Minh Chính mong muốn trong nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ tạo ra bước ngoặt.
Một khí thế mới, sớm đưa Hậu Giang trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.